Là vùng chăn nuôi trọng điểm của tỉnh Quảng Trị, những ngày này khi dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện ở một số tỉnh phía Bắc.
Cơ quan chức năng và người chăn nuôi trên địa bàn huyện Triệu Phong đang đẩy mạnh các biện pháp phòng chống, ngăn chặn dịch xâm nhập.
Với 15 con lợn nái và 100 con lợn thịt nên công tác chăm sóc và phòng chống các loại dịch bệnh.
Được gia đình ông Phú ở thôn An Lợi, xã Triệu Độ, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị chú trọng thực hiện.
Gia đình ông thường xuyên quét dọn sạch sẽ chuồng trại và xung quanh khu vực chăn nuôi.
Chăm sóc khẩu phần ăn bảo đảm đủ chất dinh dưỡng cho lợn phát triển tốt.
Triển khai các biện pháp cách ly, hạn chế người qua lại khu chăn nuôi. Mà nghe được thông tin đại chúng mà nói về.